Thưa quý vị và các bạn, không một quốc gia nào có thể tự mình đấu tranh với tội phạm ma túy mà không có sự hỗ trợ, hợp tác của các quốc gia khác.
Sáng kiến về cơ chế hợp tác sông Mekong an toàn ra đời cũng chính vì lý do này.
Việt Nam chính thức tham gia cơ chế hợp tác sông Mekong an toàn từ năm 2019 đến nay.
Sau khi tham gia cơ chế hợp tác, Việt Nam cùng với Trung Quốc, Thái Lan, Lào, Myanmar và Campuchia đã phối hợp triệt phá nhiều đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Thu giữ nhiều tấn ma túy, bắt giữ nhiều đối tượng cầm đầu các tổ chức tội phạm.
Kg cocaine được vận chuyển từ Ethiopia về Việt Nam.
Ngày 10 tháng 2 năm 2023, đối tượng chủ mưu trong vụ án này là Riwadi Sakuni bị bắt giữ.
Đây chỉ là một trong những vụ án mà Trung tâm Điều phối sông Mekong an toàn về kiểm.
Soát ma túy SMCC phối hợp cùng lực lượng chức năng các nước triệt phá thành công.
Đây là mô hình hợp tác tác chiến xuyên quốc gia giữa các lực lượng thực thi pháp luật về ma túy của các nước tiểu vùng sông Mekong lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam.
Trung tâm SMC Việt Nam đã làm tốt vai trò là cầu nối giữa các cơ quan phòng chống ma túy của Việt Nam với các nước.
Trao đổi, tiếp nhận, xử lý thông tin tội phạm ma túy.
Đồng thời phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ và tiến hành điều tra xử lý tội phạm xuyên quốc gia giữa Việt Nam và các nước thành viên.
Đánh giá tại hội nghị tổng kết hoạt động Trung tâm điều phối sông Mekong an toàn về kiểm soát ma túy vừa được tổ chức tại Hà Nội cho thấy.
Thời gian qua, các nước thành viên đã triển khai nhiều nội dung hợp tác quan trọng.
Điển hình như chiến dịch 1511 đồng loạt triển khai các đợt cao điểm phòng chống ma túy trên tuyến biên giới các nước trong khu vực.
Triển khai các trạm kiểm soát ma túy cố định và lưu động dọc các tuyến đường trọng điểm về ma túy.
tuy nhiên theo báo cáo của cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm liên hợp quốc
Quan phòng chống ma túy và tội phạm Liên Hợp Quốc, năm 2022, số lượng methamphetamine bị thu giữ ở Đông Á.
Và Đông Nam Á, ước tính lên đến 172 tấn và 79 tấn ma túy đá.
Heroin có dấu hiệu báo động trở lại.
Tam giác vàng tiếp tục là điểm nóng của khu vực và thế giới về trồng cây thuốc phiện và sản xuất ma túy tổng hợp với sản lượng ước tính 423 tấn.
Số lượng người sử dụng ma túy trong khu vực tiếp tục ở mức cao, tạo ra nhiều thách thức trong phòng chống ma túy.
Ma túy tổng hợp sẽ tiếp tục chi phối thị trường ma túy với số lượng người sử dụng.
Tăng và xu hướng trẻ hóa.
Các hoạt động mua bán, vận chuyển ma túy sẽ diễn ra phức tạp với quy mô và khối lượng lớn.
Lực lượng thực thi pháp luật các nước trong khu vực đã tăng cường hợp tác đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy.
Đã thiết lập nhiều cơ chế hợp tác cấp độ song phương và đa phương.
Trao đổi thông tin tội phạm về ma túy, xây dựng các mô hình tác chiến xuyên quốc gia.
Xây dựng các chiến lược và kế hoạch hành động các nước tiểu vùng về phòng chống ma túy.
Năm 2023, Việt Nam là nước triển khai chủ trì các hoạt động trong khuôn khổ sáng kiến sông Mekong an toàn.
Việt Nam xác định luôn coi trọng và đẩy mạnh hợp tác với các nước thành viên.
Để triển khai có hiệu quả kế hoạch hành động sông Mekong an toàn.
Coi đó là giải pháp quan trọng nhằm hỗ trợ công tác đấu tranh phòng chống ma túy từ sớm, từ xa, từ bên ngoài biên giới.
Thưa quý vị, Bộ Công an đặt ra mục tiêu từ nay đến trước ngày 30 tháng 7.
Các địa phương trên toàn quốc sẽ hoàn thành việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip cho 100% công dân đủ điều kiện.
Vâng, nhiều địa phương hiện đang tăng tốc triển khai nhiều biện pháp quyết liệt nhằm bảo đảm tiến độ cũng như là chỉ tiêu được giao.
Và mới đây, Hà Nam, địa phương đầu tiên trong cả nước đã hoàn thành thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip cho 100% công dân đủ điều kiện.
Câu chuyện về thành công của tỉnh Hà Nam là minh chứng cho hành trình.
Vì nhân dân phục vụ.
Ngày 5 tháng 4, Công an tỉnh Hà Nam tổ chức lễ phát động ra quân thực hiện cao điểm phủ kín căn cước công dân gắn chip.
Một tổ công tác đặc biệt gồm 45 cán bộ chiến sĩ đã lên đường đi đến tất cả các địa phương.
Và chỉ sau gần 20 ngày triển khai, đã tiến hành thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho trên 3.000 công dân Hà Nam xa quê.
Chúng tôi đã đến tận nơi công dân đó để mà liên hệ với chính quyền địa phương đôn đốc công dân này.
Lên để thu nhận hồ sơ để tránh cái việc mà công dân phải đi lại mất nhiều thời gian.
Và đặc biệt là có cái sự giúp đỡ của các cái hội nhóm, ví dụ như là các cái nhóm đồng hương của Hà Nam xa quê hương, để cũng thông báo cho các cái công dân của mình.
Để giải bài toán hoàn thành thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân là điều không dễ.
Bởi nhiều trường hợp gặp vướng về thông tin dữ liệu.

Trường hợp do chứng minh thư nhân dân, căn cước công dân, mã vạch còn hiệu lực.
Do đó, việc đi từng nhà, ra từng trường hợp để thu thập, cập nhật, bổ sung dữ liệu dân cư. Tuyên truyền, vận động để nhân dân thấy được sự cần thiết, tiện ích của căn cước công dân gắn chip.
Và như vậy, phương châm mưa dầm thấm lâu đã được lực lượng công an cơ sở vận dụng thành công.
Hà Nam tiến tới việc hoàn thành 100% chỉ tiêu cấp căn cước công dân khi những nút thắt từng bước được tháo gỡ.
Trong đó yếu tố cập nhật, bổ sung dữ liệu phải luôn đúng, đủ, sạch, sống, được xác định là một trong những chìa khóa để đảm bảo không bỏ sót, bỏ lọt bất kỳ một trường hợp nào.
Việc đối sánh, giả soát, kiểm tra chéo cũng được Công an tỉnh Hà Nam triển khai đến từng xã, phường và cấp huyện.
Điều này đảm bảo các đơn vị không chạy theo thành tích.
Nếu chưa hoàn thành việc thu nhận.
bà xã phường của hà nam là một trong sáu đơn vị đã cán đích đầu tiên trong cả nước
Được C06, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia của C06 chấp nhận thì Công an tỉnh mới ghi nhận. Ba xã, phường của Hà Nam là một trong 6 đơn vị đã cán đích đầu tiên trong cả nước.
Bộ trưởng Bộ Công an gửi thư khen.
Đây là cơ sở quan trọng để tới đây những tiện ích từ căn cước công dân gắn chip và những ứng dụng hiệu quả từ đề án 06 sẽ mang lại nhiều lợi ích cho người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị, theo thống kê từ Bộ Công an, hiện đã có trên 81 triệu căn cước công dân được cấp.
Cùng với Hà Nam thì hiện nay một số đơn vị cấp xã, phường và huyện của một số tỉnh thành phố trong cả nước cũng đã hoàn thành 100% việc thu nhận.
Hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip cho 100% công dân đủ điều kiện.
Vâng, như vậy là gần 3 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip sẽ được thu nhận từ nay đến trước ngày 30 tháng 7.
Để hiện thực hóa mục tiêu này thì những giải pháp cũng như lộ trình nào đang được đặt ra?
Phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi nhanh với Đại tá Vũ Văn Tấn, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Đầu tiên xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, mới đây, Hà Nam là địa phương đầu tiên trong cả nước hoàn thành việc cấp 100% căn cước công dân cho người đủ 14 tuổi.
Kết quả này phản ánh điều gì thưa đồng chí?
Qua bài học của Hà Nam vừa rồi thì chúng ta khẳng định ba vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết tâm chỉ đạo từ bộ xuống đến cấp cơ sở đồng tâm hiệp lực để vào để thực hiện cái đợt cấp căn cước công dân đợt 4 này.
Cái thứ hai, việc Hà Nam thành công cũng là một phần là chúng ta đã xác định được những người dân Hà Nam đang cư trú ở các tỉnh.
Là tỉnh nào, là huyện nào, là xã nào, để như vậy là có cơ chế phối hợp giữa tỉnh Hà Nam với các tỉnh trên cả nước để như vậy là làm căn cước công dân cho người đang cư trú tại Hà Nam cũng như là người dân Hà Nam đang cư trú tại các tỉnh.
Ngoài Hà Nam thì cũng sang tuần tới.
Tiếp theo sẽ là Hà.
Tĩnh cán đích và Nam Định sẽ cán đích.
Từ những bài học Công an Hà Nam đã rút ra trong quá trình triển khai việc hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Xin đồng chí cho biết cần phát huy tính chủ động, sáng tạo của lực lượng công an cơ sở phù hợp với tính địa bàn cơ sở ra sao ạ?
Lực lượng công an cấp cơ sở phải thực sự quyết tâm để vào cuộc. Và cái công tác quản lý cư trú của công an các địa phương phải nắm rất chắc.
Nếu đã nắm rất chắc thì chúng ta kịp thời.
Làm được ngay cho những người dân vừa đến địa bàn thì chúng ta đã là căn cước cho người dân đó.
Thì riêng cái ngày nghỉ lễ năm nay cũng được kéo dài.
Đây cũng là một cái điều kiện rất thuận lợi cho lực lượng công an trên toàn quốc để cấp căn cước cho công dân khi mà công dân được nghỉ dài ngày.
Và trong 3 ngày nghỉ vừa qua, trên cả nước chúng ta đã cấp xấp xỉ như vậy là gần hai.
Công dân. Và song hành như vậy, lực lượng công an của chúng ta thực sự là không có ngày nghỉ và đây là cơ hội để cho họ hoàn thành những cái nhiệm vụ.
Mục tiêu Bộ Công an đặt ra từ nay đến ngày 30 tháng 7 hoàn thành việc cấp gần 3 triệu thẻ căn cước công dân.
Đây là những trường hợp được xác định là gặp một số những khó khăn nhất định.
Xin đồng chí cho biết những vấn đề gì nổi lên và giải pháp gỡ khó này được tập trung thực hiện ra sao ạ?
Cái khó nhất ở đây đó là những cái trường hợp thuộc diện tâm thần, đó là những cái trường hợp thuộc diện như vậy là già yếu.
Và những cái trường hợp mà không có nhu cầu giao dịch với thủ tục hành chính và cái thẻ căn cước công dân cũ và cái chiếc chứng minh thư nhân dân cũ họ vẫn còn và họ không muốn làm.
Hiện nay hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã cơ bản hoàn thiện và chúng ta đã khẳng định được người chưa làm căn cước công dân đang ở đâu, địa chỉ như thế nào.
Và cái đủ tuổi căn cước công dân đấy được thể hiện hàng ngày.
Tôi lấy ví dụ như là từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư khi kết nối với Bộ Giáo dục, khi kết nối với bảo hiểm sẽ cung cấp là công dân đó đang học ở trường nào để lực lượng công an cấp cơ sở phối hợp với các trường đại học, các trường trung học cơ sở hay là phối hợp với các cơ quan nơi công dân đó đang làm việc để như vậy là thực hiện để làm căn cước công dân.
Thế thì tựu chung lại là gì? Ở đây nó phải có cái sự phối hợp hai bên.
Về phía cục Quản lý hành chính là phải chủ động phân tích dữ liệu, kịp thời đưa về cho công an địa phương.
Thứ hai là địa phương phải phối hợp tiếp nhận những dữ liệu của Cục Quản lý Hành chính Trật tự xã hội đưa về và phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan để như vậy là chúng ta hoàn thành được cái chỉ tiêu làm căn cước công dân đợt này.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi.
Vâng, cùng với việc đẩy nhanh tốc độ phủ kín cấp căn cước công dân.
Thì hiện Bộ Công an cũng đang chỉ đạo công an các địa phương tập trung lực lượng, trang thiết bị, phương tiện và thực hiện các giải pháp tổng thể để cấp tài khoản định danh điện tử.
Qua đó thực hiện các dịch vụ công trực tuyến, tích hợp thông tin ứng dụng thẻ căn cước công dân trên các lĩnh vực, góp phần giảm bớt các giấy tờ, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
và tiếp theo chương trình mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống hai mươi bốn trên bảy